Ông Tập Cận Bình được bầu làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc khóa 20.
Vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 h ngày hôm nay, Chủ nhật ngày 23 tháng 10.
Và mở đầu chương trình, mời quý vị cùng tôi điểm qua một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong phần tin tức 24 giờ.
Sơ hở khi giao dịch mua bán đặt cọc các lô đất, nhiều người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng bị lừa đảo mất hàng tỷ đồng.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Huỳnh Thị Bốn.
Trú tại quận Liên Triểu về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng sự tin tưởng của một bị hại trú tại quận Hải Châu, từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Đối tượng Huỳnh Thị Bốn đã nhiều lần rụ rỗ bị hại đặt cọc các lô đất giá trị ở các khu tái định cư, khu vực Liên Chiểu.
Với số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Tuy nhiên khi nhận tiền, đối tượng Bốn lại sử dụng tiêu xài cá nhân.
Đến thời hạn công chứng, đối tượng Bốn không thực hiện được giao dịch như đã hẹn và trốn khỏi địa phương.
Đối tượng đã bị phát hiện và bắt giữ tại nhà riêng ở trung cư phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ được nhiều giấy tờ cọc đất của các bị hại.
Đối tượng Bốn khai nhận đã áp dụng thủ đoạn tương tự, lừa đảo hàng trăm triệu đồng của các bị hại trên địa bàn thành phố.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Và thi hành lệnh khám xét nơi ở của hai vợ chồng Phạm Thị Linh Phượng và Cao Minh Tân về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long xác định từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 9 năm 2022.
Phạm Thị Linh Phượng với danh nghĩa là giám đốc công ty Quốc Huy Anh.
Có địa chỉ tại phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long, cùng chồng là Cao Minh Tân, phó giám đốc công ty Quốc Huy Anh.
Chưa được phép khai thác cát nhưng Phượng và Tân đã có hành vi sử dụng giấy tờ giả của cảng vụ đường thủy nội địa khu vực 4.
Và Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Vĩnh Long về việc nạo vét, khai thác cát trên sông Tiền thuộc thủy phận thành phố Vĩnh Long.
Để lừa bán cát cho nhiều người nhằm chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long thông báo ai là bị hại tương tự trường hợp như trên.
Sớm liên hệ đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long để được xem xét giải quyết.
Đồng thời kêu gọi những đối tượng có liên quan sớm ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã triệt phá nhiều tụ điểm bay lắc.
Phát hiện nhiều đối tượng sử dụng ma túy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV.
Đây là 7 đối tượng gồm Vũ Cường Thịnh, Nguyễn Đình Hữu Nguyên, Trần Hoàng Thiện, Trịnh Đăng Khôi.
Lê Thị Thủy Cúc, Trần Gia Khánh Vi và Trần Thị Cẩm Tú đều trú tại xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc.
Sau khi nhậu xong đã rủ nhau tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy và bị bắt quả tang.
Qua test nhanh, 6 trong số 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Cả nhóm nhậu nhà Thịnh xong, cả nhóm tôi, em là người khởi xướng rủ mấy bạn chơi ma túy.
Em, Thịnh, Thiện, Khôi hùng tiền vô mua ma túy để sử dụng.
Thời gian vừa qua là cái tình hình hoạt động của tội phạm ma túy.
Hoạt động trên cái địa bàn thành phố Long Khánh là diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt là cái số thanh thiếu niên sử dụng, mua bán, tàng trữ trái phép ma túy.
Nhiều lúc nhiều nơi, đặc biệt là các đối tượng này lợi dụng các ngành nghề kinh doanh nhạy cảm.
Như nhà nghỉ, khách sạn, karaoke hoặc là cái nhà trọ nguyên căn để mà tổ chức hoạt động tội phạm.
Mới đây, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra phòng trọ của Châu Thị Lệ.
Và Nguyễn Thị Hằng thì phát hiện Hằng, Lệ và một nhóm bạn đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, cả bốn đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tổ chức là công tác tuyên truyền cho cái chủ cơ sở này nắm về cái việc mà chấp hành pháp luật.
Về ngành nghề kinh doanh có điều kiện và cho cam kết là không để cho các đối tượng phạm tội.
Đặc biệt là tội phạm ma túy là hoạt động từ cơ sở của mình, tăng cường kiểm tra đột xuất cũng như là định kỳ.
Nhằm phát hiện cái việc mà chấp hành pháp luật cũng như là phát hiện những cái đối tượng là hoạt động phạm tội.
Trong đó là tội phạm ma túy tại cơ sở để mà có cái phương án để mà xử lý.
Thường xuyên là tổ chức lực lượng trinh sát, đặc biệt là trinh sát ma túy, nắm tình hình hoạt động của các loại đối tượng.
Ma túy trên địa bàn. Trong đó là tập trung nắm cái tình hình hoạt động của các loại tội phạm này.
Ở các nhà nghỉ khách sạn, ngành nghề điều kiện để mà có cái kế hoạch mà tập trung đấu tranh làm sao có hiệu quả.
Nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Ma túy vẫn đang len.
Lỏi vào từng ngõ ngách của đời sống xã hội, gây ra nhiều hệ lụy về mọi mặt.
Trong cuộc chiến không khoan nhượng này, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần sự chung sức, chung lòng của cả cộng đồng để từng bước đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại một hộ gia đình kết hợp với kinh doanh các loại ly, cốc giấy, nhựa.
Trên đường mùng 10 tháng 3 thuộc thôn 1 xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Và đến trưa ngày hôm nay 23 tháng 10, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ khống chế được vụ cháy này.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã điều động 8 xe chữa cháy.
Cùng gần 100 cán bộ chiến sĩ phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột tham gia dập lửa.
Do xưởng kinh doanh toàn đồ nhựa và giấy nên ngọn lửa nhanh chóng bùng cháy dữ dội.
Để ngăn cháy lan, các cán bộ chiến sĩ đã phải cắt cửa cuốn, đục tường để dập lửa.
Toàn bộ mái nhà xưởng bị đổ sập và rất nhiều tài sản trong kho bị thiêu dụi hoàn toàn.
Rất may vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Hiện lực lượng công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân và thống kê thiệt hại của vụ hỏa hoạn.
Thưa quý vị, huyện Quảng Điền là vùng rốn lũ của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và đã gần 10 ngày sau khi ảnh hưởng của cơn bão số 5 gây mưa lớn.
Một số nơi vẫn còn bị ngập nước.
Sát cánh cùng với bà con trong thiên tai mưa bão.
Lực lượng công an địa phương đã lại tiếp tục đồng hành, hỗ trợ kịp thời những hộ gia đình khó khăn.
Xã Quảng Thành vùng thấp trũng nhất của huyện Quảng Điền.
Gia đình neo người, sống bằng nghề làm nông, khắc nghiệt của thời tiết thiên tai.
Khiến khó khăn chồng chất với những gia đình như cha con anh Huỳnh Đảm.
Món quà hỗ trợ gồm nhu yếu phẩm và tiền mặt của Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã kịp thời chia sẻ phần nào với gia đình anh thời điểm này.
Cùng với việc trao hỗ trợ của lực lượng công an đến tận tay những gia đình khó khăn trên địa bàn.
Trước đó, công an xã Quảng Thành cũng như công an các địa bàn bị ảnh hưởng nặng.
Đã đến thăm hỏi, giúp đỡ những gia đình neo đơn, dọn dẹp sửa sang lại nhà cửa sau mưa bão.
Cơn bão số 5 rồi cơn lũ vào ngày 14 tháng 10 2022 thì ảnh hưởng rất nhiều.
Trên địa bàn thì thống kê sơ bộ thì khoảng 30.
Là những gia đình ngập lụt từ 40 phân đến 1 mét.
Và khoảng 30% hecta hoa màu là bị ảnh hưởng. Sau bão.
thế nếu ba người thẩm kê sơ bồ thì khoảng ba mươi hệ ta hoa màu là bị ảnh hưởng sau bão

Chúng ta đang đứng đây sau 7 ngày nước vẫn còn.
Và người dân ở một số nơi vẫn đang còn là không đi lại được.
Thì hiện nay là công an huyện đã chỉ đạo lực lượng công an xã.
Lực lượng xung kích thanh niên mạnh về từng là địa bàn.
Để giúp dân.
Thời điểm hiện tại, một số nơi trên địa bàn huyện Quảng Điền vẫn đang bị ngập nước.
Lực lượng công an cơ sở tiếp tục triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người dân khi lưu thông.
Như rào chắn tại các điểm sung yếu.
Bám địa bàn là vùng rốn lũ.
Sau nhiều ngày mưa bão đi qua, các cán bộ chiến sĩ công an vẫn đang tất bật với nhiều công việc phải làm.
Khi những ngôi nhà của người dân đã được sửa sang, khi những tuyến đường được đảm bảo an toàn.
Họ quay về dọn dẹp trụ sở làm việc của mình vẫn đang ngổn ngang như thế này. Quý vị và các bạn vừa theo dõi tin tức 24 giờ. Chương trình ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Trong bản tin Nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin Nhịp sống 24/7. Thưa quý vị, chiều ngày 23 tháng 10, Công an phường 9, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã nhận được thông tin vụ cướp giật tài sản manh động xảy ra trên địa bàn.
Khoảng 19 h 30 phút ngày 22 tháng 10, nam nhân viên quán ăn trong lúc trong xe đã mang điện thoại ra xem.
Cùng lúc này, một người đàn ông đi xe máy áp sát đã giật chiếc điện thoại trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Trên tay nhân viên giữ xe rồi bỏ chạy.
Nạn nhân chạy bộ đuổi theo nhưng không kịp.
Camera an ninh cho thấy thời điểm xảy ra vụ cướp, trên đường có đông người phương tiện qua lại.
Nhưng kẻ cướp rất manh động ra tay cướp giật điện thoại.
Liên quan đến vụ cướp này, Công an phường 9 quận Gò Vấp, tp hcm cho biết.
Nạn nhân vẫn chưa trình báo công an.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã nắm thông tin, cử người xuống ghi nhận vụ việc để xử lý.
Công an khuyến cáo khi xảy ra cướp giật, người dân cần phải đến công an trình báo để phục vụ công tác điều tra.
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, hướng tuyến xây dựng cầu Cát Lái tại vị trí phà Cát Lái hiện nay.
Là không khả thi vì liên quan đến các vấn đề như điều chỉnh quy hoạch lộ giới đường Nguyễn Thị Định.
Và nguy cơ gây ủng tắc giao thông, ảnh hưởng đến hoạt động khai thác cảng Cát Lái.
Cơ quan này cũng đã đề xuất hai vị trí mới để xây dựng cầu Cát Lái.
Hai vị trí được Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề xuất lần này.
Gồm vị trí thứ nhất là xây cầu nối từ đường trục Bắc Nam nối quận 7 vượt sông Đồng Nai.
Sang xã Phú Hữu Phú Đông, huyện Nhân Trạch.
Và vị trí thứ hai kết nối từ thành phố Thủ Đức với xã Tam An, huyện Long Thành, Đồng Nai.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Việc bổ sung phương án quy hoạch hai vị trí cầu kết nối thành phố Hồ Chí Minh với tỉnh Đồng Nai.
Là cầu có tính chất kết nối liên vùng và quy mô cầu thuộc đối tượng phải trình Bộ Giao thông Vận tải.
Sau khi tổng hợp ý kiến góp ý của các sở ngành, Sở Giao thông Vận tải sẽ tham mưu.
Ủy ban nhân dân thành phố lấy ý kiến của Bộ Giao thông Vận tải làm cơ sở.
Chuẩn bị nội dung làm việc giữa hai địa phương.
Ngành giáo dục mầm non tp hcm đã từng bước khắc phục được những khó khăn.
Củng cố chất lượng chăm sóc và giáo dục trẻ thông qua việc đổi mới phương pháp dạy học.
Với định hướng lấy trẻ làm trung tâm.
Đây là cơ sở quan trọng để thành phố có thể triển khai hiệu quả.
Việc thí điểm phổ cập mầm non cho trẻ 3-4 tuổi trong năm học này.

Sở Giáo dục và Đào tạo tp.

sở giáo dục và nào tạo tp hcm cho biết
Cập nhật số liệu về tỷ lệ trẻ 3 4 tuổi đến trường ở các quận quyện.
Dựa trên số liệu này, sở sẽ xem xét lựa chọn trường, địa phương để thực hiện thí điểm trong thời gian tới.
Theo đó, các trường đáp ứng điều kiện về cơ sở vật chất, đội ngũ sẽ triển khai thí điểm ngay trong năm học này.
Không phân biệt trường công tư.
Với kết quả phổ cập mầm non cho trẻ 5 tuổi.
Từ năm 2014 đến nay, thành phố có nhiều điều kiện kinh nghiệm để triển khai thí điểm phổ cập mầm non cho trẻ 3, 4 tuổi.
Đây là một trong những nhiệm vụ quan trọng trong năm học này.
Vì thế, ngành đang từng bước chuẩn bị kỹ lưỡng các điều kiện để có thể thực hiện đạt kết quả tốt nhất.
Trên cơ sở đó có thể triển khai đại trà.
Về vấn đề chuyên môn và đội ngũ, thành phố có thể đảm bảo đáp ứng yêu cầu.
Tuy nhiên, về cơ sở vật chất trường lớp hiện vẫn là vấn đề cần quan tâm bởi tình hình trường lớp luôn quá tải.
Để thực hiện được chủ trương này, bên cạnh sự nỗ lực chuẩn bị các điều kiện cần thiết về cơ sở vật chất.
Công tác huy động trẻ ra lớp cũng được ngành giáo dục chú trọng.
Thông qua đẩy mạnh tuyên truyền ở từng địa phương.
Bởi việc đảm bảo tỷ lệ quy động trẻ ra lớp ở độ tuổi này còn khó khăn.
Nhất là khu vực ngoại thành do tâm lý phụ huynh chưa muốn con ra lớp.
Thưa quý vị, ly hôn là điều không ai mong muốn bởi nhiều hệ lụy mà nó mang lại.
Một trong số đó là việc.
Tranh chấp giành quyền nuôi con.
Đây cũng là một loại tranh chấp về hôn nhân gia đình phổ biến.
Và những đứa trẻ hậu ly hôn luôn có những tổn thương.
Dù được chăm sóc như thế nào thì chúng cũng sẽ có những mặc cảm.
Những nỗi đau từ chính cuộc hôn nhân không hạnh phúc của cha mẹ.
Khi quyết định ly hôn, đa số các cặp vợ chồng đều đã xác định tình cảm không còn.
Không thể tiếp tục cùng nhau chung sống và xây dựng hạnh phúc.
Một số cặp vợ chồng thỏa thuận kết thúc cuộc hôn nhân trong hòa bình.
Song không ít các cặp đôi tìm mọi cách để gây căng thẳng, đau khổ cho nhau, trừng phạt nhau.
Vì cho rằng đối phương có lỗi làm cho hôn nhân tan vỡ.
Trong đó bao gồm cả việc tranh chấp tài sản, con cái, mức cấp dưỡng nuôi con chung.
Có rất nhiều vụ án mà tranh chấp nuôi con kéo dài hàng năm.
Và trải qua nhiều cấp tòa.
Thì tại thời điểm mà giải quyết quan hệ hôn nhân thì người mẹ hoặc là người cha.
tại thời điểm mà chúng ta chưa đáp ứng được những điều kiện đó
Mà sau này khi chúng ta đáp ứng được thì chúng ta yêu cầu tòa án giải quyết.
Cái việc mà tranh chấp liên quan tới người trực tiếp nuôi dưỡng chăm sóc cái người con này.
Người mẹ hoặc người cha trong trường hợp này mà chưa được tòa án xem xét nuôi.
Tại thời điểm mà giải quyết cái quan hệ đó thì được quyền yêu cầu.
Tòa án nhân dân có thẩm quyền để chúng ta xem xét lại về cái việc thay đổi cái người trực tiếp nuôi dưỡng con.
Câu chuyện của chị Thanh Hương ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh là một ví dụ.
Hôn nhân của chị không may mắn như những gia đình khác.
Chị Hương lấy chồng và sinh được hai người con.
Con trai đầu sinh ngày 4 tháng 5 năm 2000.
và con gái thứ hai sinh ngày hai mươi ba tháng năm năm hai nghìn mười bốn
đến tháng chín năm hai nghìn hai mươi
Do những mâu thuẫn không thể giải quyết được.
Hai vợ chồng đã quyết định ly hôn.
Theo hồ sơ chị Hương cung cấp cho báo.
Chị và chồng cũ đã trải qua ba cấp tòa án và thuận tình ly hôn.
Từ cấp sơ thẩm đến giám đốc thẩm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng chị đều không được quyền nuôi con.
Dù chỉ là một trong hai người con nhỏ của mình.
Sau đó mặc dù tòa chưa gửi bản án và án chưa có quyết định thi hành.
Nhưng chồng cũ của chị đã dẫn hai con xuất cảnh sang Mỹ.
Cắt đứt toàn bộ liên hệ với chị.
Để được thăm nom chăm sóc con.
Chị Hương đã phải lặn lội sang Mỹ.
Sau một hành trình đầy gian nan.
Tôi thì phải vượt nửa vòng trái đất.
Từ Việt Nam qua Mỹ.
Để gặp, để tìm các con.
Chứ cũng không phải là gọi là đi thăm.
Mà là đi tìm.
Thì đến nơi thì tôi cũng không biết là.
Các cháu ở đâu, học trường nào.
Cũng chỉ căn cứ trên cái địa chỉ nhà cũ.
Mà trước đây là cả gia đình đã.
Thì tôi mới được biết là.
Địa chỉ nhà đó là không còn sở hữu.
Dưới tên của anh Tuấn nữa.
Lúc đó thì tôi rất là bàng hoàng.
Không biết là tìm con sẽ bắt đầu từ đâu.
Bởi vì nếu nhà không còn ở đó.
Thì cũng không biết là khu vực trường học.
Các con sẽ nằm ở nơi nào.
Thì thôi cũng đã lỡ đến rồi.
Cho nên là tôi cũng đi vào trường.
Một trường đầu tiên để hỏi thăm.
Xem là các con có được học ở đó hay không.
Và có ai biết tung tích gì hay không.

Sau khi một hồi chờ đợi.
Thì trường mới thông báo cho tôi biết.
Là cả hai con tôi đều học trong hệ thống của trường.
mặc dù theo điều tám mươi một
luật hôn nhân và gia đình năm hai nghìn mười bốn
Đã quy định rõ về việc.
Trong năm chăm sóc, nuôi dưỡng giáo dục con.
Sau khi ly hôn.
Nhưng với chị Hương.
Mỗi lần muốn thăm con là cả một nỗi gian truân.
Thậm chí còn chưa chắc được gặp.
Trẻ trong cái giai đoạn này.
Thì cần phải có nhiều thời gian.
Quan tâm đến.
Các cháu.
Mà người cha thì lại quá bận rộn.
Để dẫn đến cái việc mà trẻ thiếu.
Cái tình cảm.
Thiếu cái việc mà chăm sóc.
Thì điều đó không hề tốt.
Cho sự phát triển tâm sinh lý của trẻ con.
Người mẹ trong trường hợp này.
Thì lại hoàn toàn đáp ứng được.
Về quỹ thời gian nhiều nhất.
Để chăm sóc, quan tâm các bé.
Hơn nữa thì tại các cấp tòa án.
Trong quá trình giải quyết.
Trẻ gần đủ 7 tuổi.
Mà không lấy ý kiến của các trẻ.
Là chưa có cái sự cân nhắc.
Chưa có sự tiếp thu.
Các ý kiến.
Và thu thập đánh giá toàn diện các chứng cứ.
Điều quan trọng hơn.
Là sau khi ly hôn.
Thì các con lại sang Mỹ định cư.
Dẫn đến cái việc ảnh hưởng đến cái việc.
Mà thăm nom chăm sóc con chung của người mẹ.
Do đó trong trường hợp này.
Thì cần phải xem xét lại.
Theo trình tự tố tụng xét xử.
Sau ba cấp tòa sơ thẩm, phúc thẩm và giám đốc thẩm.
Thì chánh án tòa án tối cao.
Viện trưởng Viện Kiểm sát tối cao.
Có thẩm quyền kháng nghị tất cả các bản án.
Do tòa án cấp cao tỉnh, thành phố, quận, huyện.
Dẫu biết rằng chỉ là tia hy vọng nhỏ nhoi.
Nhưng tình mẫu tử đã thôi thúc chị Hương kiên trì.
Trên hành trình gian nan tìm lại quyền làm mẹ.
Đáng thương nhất là hai đứa trẻ.
Những vết thương này biết bao giờ mới lành lại.
Chỉ còn vài tháng nữa là đến Tết Quý Mão 2024.
Theo Sở Công Thương tp Hcm.
Để cung ứng hàng hóa cho thị.
Trường Tết năm nay thì các doanh nghiệp đã chuẩn bị.
Số lượng hàng hóa lương thực thực phẩm dự kiến là 40.000 tấn.
Nếu Tết 2022 là một cái Tết của sự sẻ chia.
Sau thời gian dịch bệnh kéo dài.
Thì Tết năm nay đánh dấu sự trở lại mạnh mẽ của kinh tế thành phố.
Các doanh nghiệp đều đang tất bật chuẩn bị.
Cho một mùa Tết sung túc đầy đủ hơn.
Là một trong số những doanh nghiệp lớn.
Chuyên cung ứng hàng hóa dịch vụ.
Với hơn 600 điểm bán trên cả nước.
Riêng tại tp hcm là 422 điểm bán.
Dịp Tết năm nay, doanh nghiệp này đã chuẩn bị.
Số lượng hàng hóa gấp 3 lần bình thường.
Tương đương gấp 1,5 lần so với thời điểm trước dịch.
Nhằm đảm bảo đáp ứng đầy đủ nhu cầu.
Cho người dân trong dịp Tết năm nay.
Về mặt tổng thể thì chúng tôi đang chuẩn bị.
Khoảng 14.000 tấn hàng hóa.
Cho dịp Tết, trước Tết và trong Tết.
Và sau Tết thì có thể là có những cái.
Số lượng hàng hóa sẽ cao hơn.
Đối với lại cái nhóm mà mang tính chất là thiết yếu.
Còn các nhóm hàng bình ổn.
Và các nguồn hàng.
Các nguồn tài chính.
Chúng tôi đang có những cân đối chuẩn bị.
Thì trong khả năng của Sài Gòn.
Thì cũng đang có cái chuẩn bị tương đối tốt, khá tốt.
Thông qua những thỏa thuận cam kết.
Với lại các đơn vị tín dụng.
Để đảm bảo rằng là tất cả các nguồn hàng hóa này.
Đến tay bà con.
Và cái quan trọng hơn là chúng tôi.
Kiểm soát và chuẩn bị những nguồn hàng này.
Đảm bảo đúng những cái yêu cầu cam kết.
Về mặt chất lượng, về mặt xuất xứ.
Cũng như là những cái xu hướng.
Liên quan đến đảm bảo sức khỏe.
Cũng như những cái tiêu dùng.
Mang tính chất đặc thù của bà con.
Không chỉ là ở tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Mà cả mọi miền đất nước.
Theo Sở Công Thương tp Hcm.
Lượng hàng lương thực thực phẩm.
Chuẩn bị cho dịp Tết năm nay lên đến gần 40 tấn.
Trong đó chủ yếu là các sản phẩm như.
Gạo, đường, dầu ăn, thịt gia súc, thịt gia cầm.
Trứng, thực phẩm chế biến, rau củ quả.
Hiện các doanh nghiệp chế biến lớn.
Cũng đã lên kế hoạch và chuẩn bị trước.
Nhiều mặt hàng để có thể đảm bảo.
Cung ứng cho người dân trong bất cứ điều kiện nào.
Trong dịp Tết này thì đến giờ này.
Có một số mặt hàng của Vissan đã sản xuất cho dịp Tết.
Như đồ hộp, xúc xích lạp xưởng.
Một số mặt hàng để phục vụ trong kỳ Tết này.
Thì Viet Xăng lấy.
So với bình thường.
Cái lượng tăng là khoảng.
Tức là so với.
Mỗi năm thì là tăng gấp rưỡi.
Mà lấy kế hoạch năm nào.
Tức là lấy cái chuẩn là năm 2020.
Là năm chưa có.
để tăng gấp rưỡi
Để chúng ta làm chuẩn.
Tuy nhiên nó phụ thuộc rất nhiều.
Về vấn đề thị trường.
Sẽ hút được như thế nào?
Tuy nhiên là một doanh nghiệp lớn.
Thì vấn đề công tác chuẩn bị.
Từ nguồn nguyên liệu, vấn đề nhân lực, vấn đề cơ sở vật chất.
Và đặc biệt là những vấn đề lưu thông hàng hóa.
Có sự hỗ trợ của thành phố.
Thì Vissan đã chuẩn bị sẵn.
Để làm sao nếu nhu cầu mà tăng đột biến.
Thì đều có hàng để phục vụ cho.
Người dân trong dịp Tết này.
Theo kế hoạch.
Nguồn hàng của các doanh nghiệp bình ổn thị trường.
Sẽ dự trữ chiếm 25% đến 43%.
So với nhu cầu của thị trường thành phố.
Ngoài ra cũng để tăng nguồn hàng cho thị trường Tết.
Sở Công Thương thành phố sẽ liên kết.
Với các tỉnh thành xây dựng phương án.
Tạo nguồn hàng để thu mua, dự trữ đúng tiến độ.
Đồng thời vận động các doanh nghiệp sản xuất.
Phối hợp hệ thống phân phối trên địa bàn.
Để thực hiện việc chia sẻ chiết khấu.
Chiết khấu ưu đãi để không có áp lực.
Về giá khi đến tay người dùng.